Chiều ngày 9 tháng 12 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Bộ trưởng Công nghiệp và Thương mại Quốc tế Malaysia đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Việt Nam rất coi trọng phát triển quan hệ với Malaysia, đặc biệt trên lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư, đánh giá cao các dự án hợp tác của Malaysia không chỉ đem lại lợi ích cho doanh nghiệp hai nước mà còn góp phần tích cực vào việc phát triển kinh tế xã hội Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam đang trong quá trình đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, đẩy mạnh cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư, kinh doanh, khuyến khích các nhà đầu tư trong nước và ngoài nước tham gia đầu tư vào các công trình cơ sở hạ tầng theo mô hình hợp tác đối tác công tư PPP.
Chính phủ cũng đang đẩy mạnh tái cơ cấu kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất, hiệu quả và sức cạnh tranh.
Kinh tế vĩ mô Việt Nam ổn định, có nguồn nhân lực trẻ, dân số vàng.
Trong đó trọng tâm là tái cơ cấu đầu tư, cơ cấu lại hệ thống tổ chức tín dụng và cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước.
Về phần mình, Bộ trưởng Mohamed bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp đoàn.
Cho biết thành phần đoàn có khoảng 40 đại diện doanh nghiệp, tập đoàn chủ chốt của Malaysia sang thăm, tìm hiểu cơ hội đầu tư.
Điều đó cho thấy các doanh nghiệp Malaysia đánh giá cao, coi trọng thị trường Việt Nam.
Ông cũng cảm ơn các bộ ngành cơ quan chức năng của Việt Nam đã tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Malaysia mở rộng kinh doanh tại Việt Nam.
Ông bày tỏ ấn tượng trước sự tăng trưởng kinh tế của Việt Nam, kết quả thu hút vốn FDI của Việt Nam gần đây.
Thị trường Việt Nam có nhiều cơ hội, dư địa để làm ăn.